Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị.
Vào sáng nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách cho ý kiến về dự án luật đất đai sửa đổi.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu kiến nghị sửa luật đất đai lần này cần bịt được các kẽ hở liên quan đến chuyển mục đích sử dụng đất nhằm trục lợi đang diễn ra lâu nay.
Lo ngại về quy định nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp, đại biểu nêu thực trạng hiện nay có tổ chức kinh tế được nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Nhưng sau đó không trực tiếp sản xuất nông nghiệp, gây lãng phí nguồn lực, khó khăn trong việc tích tụ đất đai. Từ đó đại biểu đề nghị cần có quy định kiểm soát vấn đề này.
Cần phải nghiên cứu có quy định cụ thể hơn nhằm bảo đảm việc mở rộng đối tượng nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Phù hợp với điều kiện thực tiễn nhưng phải kèm theo điều kiện quy định rất cụ thể giúp cho việc kiểm soát được chặt chẽ.
Tránh việc lợi dụng chính sách thu gom đất trồng lúa nhằm phục vụ mục tiêu đầu cơ nhưng không sản xuất nông nghiệp, kiểm soát việc chuyển mục đích sử dụng đất nông nghiệp sau khi nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Hiện nay chúng ta đang mở rộng phạm vi để mà tích tụ ruộng đất cho những tổ chức mà là ta là có cái.
Cái tâm huyết để phát triển nông nghiệp thì rất là quan trọng.
Mà nhưng lần này mình cho cá nhân mà chen vô mua đất nông nghiệp mà lại là không có trực tiếp sản xuất thì e rằng rất là nguy hiểm.
Dễ dẫn đến cái tình trạng người ta đầu cơ, mà báo với quý đại biểu là đồng bằng sông Cửu Long đã xảy ra cái hiện tượng này rồi.
Rồi sau đó lại là gây khó khăn cho những cái tổ chức mà người ta muốn là có đất để sản xuất, đất để mà phát triển những cái công nghệ về nông nghiệp rất lớn.
Cho nên tôi đề nghị phải có cân nhắc.
Liên quan đến vấn đề chuyển mục đích sử dụng đất rừng, đại biểu Lò Thị Luyến đoàn Điện Biên cho rằng.
Thay vì giao chính phủ quy định chi tiết thì luật cần quy định rõ vấn đề này.
Nhằm đảm bảo tương thích với các luật khác và tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình thực hiện.
Có quy định là Hội đồng nhân dân cấp tỉnh có thẩm quyền chuyển mục đích sử dụng đất.
Đối với đất rừng phòng hộ, đất rừng đặc dụng dưới 20 ha.
Thế nhưng quá trình tổ chức thực hiện thì gặp rất nhiều vướng mắc khó khăn như tôi đã phát biểu ở kỳ họp 5.
Thế còn tại khoản 3 điều 20 cho phép Hội đồng nhân dân tỉnh chuyển mục đích sử dụng rừng như tôi đã nêu, trích dẫn cụ thể.
Nhưng mà khoản 2 điều 14 lại không cho.
Một mét đất bây giờ cũng phải là trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương thì mới chuyển được mục đích sử dụng rừng.
Do đó chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Như vậy thì tôi đề nghị là đối với nội dung này thì cần phải quy định ở trong luật một cách cụ thể.
Tại phiên thảo luận, vấn đề về chuyển mục đích sử dụng đất để thực hiện dự án đô thị.
Xây dựng nhà ở thương mại cũng là một trong những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau được các đại biểu tập trung thảo luận.
Sau 2 ngày rưỡi làm việc khẩn trương, tích cực, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã hoàn thành toàn bộ các nội dung theo kế hoạch.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải đề nghị Tổng thư ký Quốc hội tổng hợp đầy đủ ý kiến của các vị đại biểu.
Gửi các cơ quan liên quan để nghiên cứu tiếp thu, giải trình, hoàn thiện các dự án luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ phối hợp với Chính phủ chỉ đạo cơ quan chủ trì thẩm tra, cơ quan soạn thảo và các cơ quan liên quan.
Nghiêm túc tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội để tiếp tục hoàn chỉnh các dự thảo luật, hồ sơ tài liệu các dự án luật.
Trình Quốc hội xem xét quyết định theo đúng quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày 30 tháng 8, dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm học 2022-2023, triển khai chương trình nhiệm vụ năm học.
2023-2024 trong các học viện trường Công an Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc thực hiện các nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo phải gắn chặt với thực hiện các nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tiếp tục đổi mới hơn nữa về công tác tuyển sinh công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Năm học 2022-2023, các học viện trường Công an Nhân dân đã tập trung triển khai thực hiện các chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, triển khai các đề án thành phần thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, triển khai thực hiện đề án.
Phương án kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong công an các đơn vị địa phương tinh gọn mạnh, trong đó có các học viện trường công an nhân dân.
Đã tổ chức kỳ thi đánh giá Bộ Công an năm 2023 đảm bảo nghiêm túc, an toàn, đúng theo kế hoạch của Bộ, tập trung hoàn thiện nội dung đổi mới.
Chương trình đào tạo, phương pháp giảng dạy học tập thích ứng với tình hình thực tế.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2023-2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao nhận thức trách nhiệm của đội ngũ cán bộ làm công tác quản lý giáo dục, đội ngũ nhà giáo.
Từ đó nỗ lực cố gắng thực hiện tốt chức trách, nhiệm vụ được giao, tăng cường công tác quản lý cán bộ, giáo dục học viên, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân.
Tiếp tục hoàn thiện nội dung chương trình, phương pháp đào tạo giáo dục bồi dưỡng nâng cao, nâng cao năng lực nghiên cứu khoa học, phát huy kinh nghiệm sẵn có.
Đổi mới chất lượng đào tạo theo hướng tích cực, linh hoạt, sáng tạo, ứng dụng phù hợp, thực hiện đào tạo theo nhu cầu công tác, theo địa chỉ sử dụng và theo yêu cầu của vị trí làm việc.
Nhằm cung cấp bổ sung nguồn nhân lực có chất lượng cao, vững về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ, có kiến thức về khoa học, kỹ thuật, ngoại ngữ và kỹ năng xử lý giải quyết các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay từ ban đầu và ngay từ cơ sở, phát huy công tác phối hợp, tăng cường hợp tác quốc tế, góp phần đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã tặng cờ thi đua, bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm học hai nghìn.
Thưa quý vị, việc sửa đổi luật xuất cảnh đã được tạo ra bước chuyển mình về thủ tục xuất nhập cảnh.
Đặc biệt là sau khi được mở visa nâng thời hạn tạm trú, hàng trăm nghìn người nước ngoài đã đề nghị cấp visa để nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây là bước tiến để thúc đẩy du lịch Việt Nam phát triển, cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Đây là một trong những thông tin đáng chú ý tại buổi họp báo thông báo kết quả triển khai luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, gọi tắt là luật số 23 do Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Luật số 23 được Quốc hội thông qua ngày 24 tháng 6 và có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Sửa đổi bổ sung 15 điều khoản của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và 10 điều khoản của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.

Hệ thống AutoGate đã đáp ứng được yêu cầu giải quyết thủ tục kiểm soát xuất cảnh nhập cảnh cho công dân Việt Nam, người nước ngoài được nhanh chóng thuận lợi, nhận được sự ủng hộ đánh giá cao của cơ quan, tổ chức cá nhân liên quan.